Thưa quý vị, cách mạng công nghiệp 4.0 diễn ra, dự báo đem lại những cơ hội việc làm có năng suất cao hơn.
Nhưng kèm theo đó là những thách thức về nguy cơ mất việc, nhất là trong những ngành nghề việc làm giản đơn.
Theo dự báo, đến năm 2030 sẽ có ít nhất 800 triệu người mất việc vào tay các cỗ máy tự động.
Khi có đến 60% công việc sẽ được tự động hóa.
Các công ty trong lĩnh vực sản xuất luôn tìm kiếm các giải pháp nâng cao doanh thu, tối ưu hóa sản xuất.
Nhu cầu về công nghệ mới trong sản xuất tự động hóa đang tạo ra nhiều xu hướng sản xuất mới.
Trong đó, sử dụng cánh tay robot vào các hoạt động sản xuất của con người đang ngày càng phổ biến.
các công ty trong lĩnh vực sản xuất của con người đang ngày càng phổ biến
các công ty trong lĩnh vực sản xuất của con người đang ngày càng phổ biến
Tra sản phẩm và thử nghiệm. Tất cả được thực hiện với tốc độ nhanh, độ bền và chính xác cao. Ngoài ra, robot còn thay thế con người trong việc thực hiện các nhiệm vụ nguy hiểm, lặp đi lặp lại hoặc không thể làm vì giới hạn kích thước.
Hay diễn ra trong môi trường khắc nghiệt như trong không gian vũ trụ hoặc đáy biển.
Cánh tay robot là một loại cánh tay cơ khí có thể lập trình với các chức năng tương tự như cánh tay người.
Nó có thể là tất cả bộ phận hoặc một phần của một robot phức tạp hơn.
Các liên kết của một bộ điều khiển được nối với nhau bằng các khớp nối cho phép chuyển động quay hoặc chuyển dịch.
Ví dụ, cánh tay robot trong dây chuyển lắp ráp ô tô thực hiện một loạt các nhiệm vụ như hàn và xoay phần vị trí trong quá trình lắp ráp.
Cánh tay robot công nghiệp là một hệ thống robot được sử dụng để sản xuất.
Robot công nghiệp tự động có thể lập trình và có khả năng di chuyển trên hai hoặc nhiều trục.
Cánh tay robot đã và đang thúc đẩy mạnh mẽ hoạt động sản xuất nhờ việc gia tăng tính an toàn, giảm chi phí và tăng hiệu quả sản xuất.
Một điều dễ hiểu, công nghiệp robot đang dẫn đầu ngành tự động hóa.
Phân công giữa lao động robot và nhân công vẫn luôn là vấn đề cần phải bàn đến.
Nhưng lúc này, các công ty đang ngày càng sử dụng nhiều robot với lý do tăng sự an toàn cho công nhân.
Robot cũng đang được sử dụng để hiện đại hóa các.
Trong mấy năm trở lại đây, giá nhân công đang tăng dần ở các thị trường như Trung Quốc, Ấn Độ.
Điều này tạo xu hướng di chuyển sản xuất trở về các nước đã từng đóng vai trò phân xưởng lớn như Mỹ.
Xu hướng này cũng chỉ ra rằng các công ty trong lĩnh vực sản xuất sẽ sử dụng nhiều robot hơn để việc thay đổi nơi sản xuất được dễ dàng.
Mặt trái của cách mạng robot là nó có thể phá vỡ thị trường lao động.
Tự động hóa lên ngôi, robot có thể thay thế hàng triệu lao động trên thế giới, nhất là những người làm trong lĩnh vực công nghiệp điện tử và chế tạo xe hơi.
May mặc, cung cấp thực phẩm, vận tải, lễ tân.
Máy móc có thể thay thế con người trong ngành đồ ăn thức uống vào giữa những năm.
2020. Theo báo cáo có tên Mất.
Việc, giành việc, sự chuyển giao lực lượng lao động trong thời đại tự động.
Được công ty tư vấn quản lý McKinsey Mỹ thực hiện.
Đến năm 2030 sẽ có ít nhất 800 triệu người mất việc vào tay các cỗ máy tự động khi có đến 60% công việc sẽ được tự động hóa.
Trong xu thế toàn cầu, một vài công ty lớn đã đầu tư hàng tỷ đồng để chế tạo robot thay thế con người.
Nếu người lao động đòi hỏi lương tối thiểu tăng lên mức 15 đô la Mỹ một giờ.
Thì công ty sẽ tính đến chuyện sử dụng lao động là robot.
Việc mua một cánh tay robot 35.000 đô la Mỹ để làm việc sẽ rẻ hơn rất nhiều khi phải trả 15 đô la Mỹ một giờ cho một công nhân làm mỗi một việc là đóng gói khoai tây chiên.
Trước khi tự động hóa, chúng tôi đã có một nhóm 3 người để vận chuyển các sản phẩm trong nhóm.
Việc này khiến chúng tôi rất mệt mỏi.
Sử dụng robot rõ ràng là một cách hiệu quả để giải quyết vấn đề này.
Chúng tôi đã giảm từ ba người xuống còn một và giải quyết thêm được nhiều vấn đề khác.
Bởi robot công nghiệp không bao giờ cần phải nghỉ ngơi.
Không bao giờ bị mất tập trung và hiếm khi mắc sai lầm nếu được bảo trì bảo dưỡng một cách chính xác.
Nghiên cứu mang tên Dự đoán robot toàn cầu 2017 của Tập đoàn Dữ liệu Quốc tế IDC cũng chỉ ra rằng công nghệ robot sẽ đe dọa cuộc sống của hàng triệu người.
Trong khi Ngân hàng Trung ương Anh ước tính chỉ trong 10 tới 20 năm nữa, 95 triệu vị trí việc làm sẽ rơi vào tay robot.
Theo Tổ chức Lao động Quốc tế.
Đông Nam Á là một trong những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong kỷ nguyên robot.
Nhân lực tại Campuchia, Indonesia, Philippines, Thái Lan và Việt Nam có nguy cơ bị mất việc trước sự phát triển của công nghiệp tự động hóa chỉ trong vài chục năm tới.
Ứng dụng công nghệ robot và tự động hóa hiện đã phổ biến trên thế giới và mang lại những hiệu quả lớn đối với nền kinh tế quốc gia, đặc biệt là sự phát triển của các doanh nghiệp.
Việc đưa robot vào ứng dụng trong doanh nghiệp để sản xuất sản phẩm có thể giúp giải phóng sức lao động, tăng năng suất.
Không chỉ các nhà khoa học, các nhà quản lý nhận thức được mà doanh nghiệp cũng đang cho thấy họ có nhu cầu rất lớn đối với robot, đặc biệt là robot công nghiệp.
Vì vậy, tại Việt Nam, nhiều nghiên cứu về cánh tay robot cũng đã và đang được triển khai.
Đây là cánh tay robot 6 bậc tự do SM6 có khả năng thay thế cánh tay người trong hoạt động sản xuất.
Mở ra cơ hội tự động hóa sản xuất của các doanh nghiệp vừa và nhỏ với giá thành hợp lý do các nhà khoa học của Viện Cơ học, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam vừa chế tạo thành công.
Sản phẩm nằm trong đề tài nghiên cứu, hoàn thiện, làm chủ công nghệ thiết kế, chế tạo robot công nghiệp 6 bậc tự do và ứng dụng sản phẩm vào dây chuyền sản xuất công nghiệp.
Được kế thừa và phát triển từ sản phẩm Aerobot thuộc đề tài cấp Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam, được nghiệm thu đạt kết quả xuất sắc vào năm 2000.
Robot công nghiệp thì thường là cánh tay robot được ứng dụng đầu tiên trong sản xuất, trong dây chuyền sản xuất.
Bây giờ tạm chia thành hai giai đoạn.
Robot thế hệ trước gọi là robot truyền thống, là rất to, lớn và làm những công việc rất nặng nhọc và thường ứng dụng trong các dây chuyền tự động hóa rất cao.
Đầu tư về chi phí cũng như bảo hành bảo dưỡng và rất khó khăn.
Còn robot thế hệ mới là robot dạng gần giống cánh tay người, về kích thước cũng như về tính năng, về kỹ năng.
Có thể làm việc thân thiện với con người trong môi trường sản xuất không cần phải tự động hóa cho đến tự động hóa rất cao.
Chúng tôi đã chọn cái sản phẩm cánh tay robot, mong muốn là phục vụ trong môi trường điều kiện phù hợp với Việt Nam và những nước như Việt Nam.
Tức là sản xuất vừa và nhỏ và có thể siêu nhỏ.
Sản phẩm robot SM6 có tầm với lớn nhất 850 mm, nặng 38 kg, có chức năng dừng và an toàn tự động, có thể cố định trên sàn, treo trên tường, trên trần tùy nhu cầu sử dụng.
Sản phẩm có thể thay thế cánh tay người trong một số công đoạn sản xuất công nghiệp, được tích hợp với dây chuyền sản xuất có cấp độ tự động hóa từ thấp.
Đến cao trong không gian tối ưu về diện tích.
Chúng ta có thể cho robot để làm những cái công việc đánh nhẵn bề mặt, rồi sơn, rồi hàn và một số cái thao tác nhất định cụ thể mà chúng ta dạy cho cái cánh tay robot đó.
Ở đây thì cũng lưu ý là cái cánh tay robot này khi mà được xây dựng như vậy thì nhóm nghiên cứu đã làm chủ hoàn toàn cái hệ thống điều khiển.
Tức là tự viết cái chương trình điều khiển.
Cho nên là cái chuyện mà chúng ta dạy cho cái cánh tay robot này nó học việc ấy, thì chúng ta hoàn toàn có thể dạy cho nó và nó sẽ thao tác theo đúng cái yêu cầu mà chúng ta đã dạy.
Cho nên là cái khả năng ứng dụng của nó là tôi nghĩ là rất là lớn. Về mặt.
Cánh tay robot thì nó tương lai và dài hơi nó có thể ứng dụng giống cánh tay người.
Tuy nhiên thì ở cái sản phẩm này nó đang đạt được cái mức là có thể ứng dụng thay những.
Công việc bình thường của công nhân hoặc là những của cá nhân.
Ví dụ như là cầm những cái dụng cụ để thực hiện cái công việc như hàn, làm sơn hoặc là nắm gắp, di chuyển vật liệu, cấp phôi, vân vân, đánh bóng bề mặt.
Robot sm 6 đã được vận hành thử nghiệm tại xí nghiệp 197, Tổng công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng.
Trong công đoạn hàn ghép chi tiết bằng kim loại của quy trình sản xuất khung giá đỡ.
Đây là một chi tiết thành phần cho các bước tiếp theo.
Tạo ra một bộ khung kim loại cho các sản phẩm của xí nghiệp.
Được biết, trước đó Việt Nam chưa từng chế tạo được robot 6 bậc tự do, vì thế sản phẩm này có thể coi là một bước tiến mới.
Do làm chủ được quy trình sản xuất, chế tạo, tích hợp được cả phần cứng và phần mềm.
Nên đội ngũ thực hiện dự án hoàn toàn có khả năng tạo ra những cánh tay robot 6 bậc tự do.
Cũng như giải pháp tự động hóa sản xuất theo nhu cầu cụ thể của doanh nghiệp sản xuất.
Thực tế thì như mọi người đều biết là.
Đối với cả các doanh nghiệp vừa và nhỏ để mà đầu tư ra một con robot nhập ngoại với một cái giá là nó tương đương khoảng 60.000 đô la Mỹ.
Thì rất là khó khăn và mọi người sẽ không sẵn sàng để đầu tư vấn đề đấy.
Nếu bây giờ cái vấn đề là mình tối ưu hóa được cái việc là tất cả từ phần cứng, phần mềm mình sản xuất ở tại Việt Nam.
Thì chi phí giá thành con robot nó sẽ được giảm đi và mình sẽ tiết kiệm rất nhiều chi phí.
Và nó cũng gọi là đóng góp chung vào cái xu hướng là.
Của chính phủ Việt Nam đang đề ra đó là đi theo cái xu hướng là công nghệ 4.0.
Trong tương lai, nhóm nghiên cứu cho biết sẽ tiếp tục đầu tư nhằm tối ưu hóa sản phẩm, bao gồm giá thành, đặc tính kỹ thuật.
Ngày càng hoàn thiện công nghệ, đồng thời phát triển các ứng dụng phần mềm thông minh và tiện ích cho sản phẩm.
Một trong những hướng phát triển tiếp theo của sản phẩm là tìm kiếm hợp tác với các đơn vị chức năng, doanh nghiệp, đơn vị nghiên cứu.
Nhằm từng bước đưa sản phẩm vào ứng dụng thực tế tại Việt Nam.
Hiện ở Việt Nam, cánh tay robot đã và đang được ứng dụng trong nhiều hoạt động của con người, đặc biệt là hỗ trợ trong lĩnh vực y tế.
Chỉ tính riêng tại Bệnh viện Bạch Mai, sau một năm triển khai đã có trên 500 bệnh nhân được phẫu thuật thành công bằng cánh tay robot.
Ngoài việc nhập ngoại các cánh tay robot, các nhà khoa học Việt Nam cũng đã chủ động nghiên cứu chế tạo cánh tay robot có khả năng thay thế cánh tay người.
Trong hoạt động sản xuất, mở ra cơ hội tự động hóa sản xuất của các doanh nghiệp vừa và nhỏ với giá thành hợp lý.
Những chú robot bươm bướm với màu sắc xanh, đỏ, tím, vàng trông rất đẹp mắt này đang có mặt tại một quán cà phê ở quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệm vụ chính của chúng là trang trí cho quán cà phê thêm sinh động, sau đó là trông coi quán, vì trong hai con mắt của chúng có gắn hai chiếc camera nhỏ xíu.
Người chủ quán cà phê này cho biết, từ ngày ông đầu tư thêm những con robot này, quán của ông đông khách hơn hẳn.
Con robot này là cực kỳ hay, tạo.
Khách hàng luôn luôn tò mò, khách như những người lớn đến đây nhìn cái quán, nhìn hoa, nhìn quán, nhìn cá mà nhìn lên thì thấy con bươm bướm họ rất thích.
Tác giả của những con robot bướm này là ông Nguyễn Duy Linh, sống ở quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi vì con bướm á, cái cánh nó sống động hơn, đẹp hơn cánh chuồn chuồn và nó thích hợp với hoa, rồi những cái lá này kia, nó đậu trên những cái lá, cái hoa nó hợp.
Đầu tiên thì không nghĩ bé làm để mà vui chơi thôi.
Mình trang trí đâu đó nhà mình.
Thì sau khi nghĩ ra thấy có một vài người mua, mình nghĩ ủa, vậy cà phê sân vườn thì họ treo biết bao nhiêu mà kể.
Mà đúng không có quán nào mua dưới 10 con.
Robot bướm do ông Linh chế tạo nặng từ 0,5 đến 0,7 kg, sử dụng nguồn điện lưới 220V và có khả năng vẫy cánh 24 trên 24.
Đặc biệt, cánh của chúng được làm từ những vật liệu có tính đàn hồi và được nâng đỡ bởi một thanh nhựa mỏng.
Độ dài mỗi cánh khoảng 50 cm đến 70 cm.
Ngoài phần động cơ điện thì chú robot của ông hoàn toàn được làm bằng tay.
Nên mỗi ngày ông chỉ làm được một con và bán với giá 700.000 đồng.
Hiện những chú robot của ông đã có mặt trong các quán cà phê từ Nam ra Bắc.
Ông Linh cho biết trong thời gian tới sẽ dần chuyên môn hóa việc làm robot.
Ông thuê nhiều nơi làm từ phần đầu, động cơ, phần đuôi rồi phần cánh.
Cùng với đó là kiếm đủ số tiền để mở xưởng lớn hơn, để sản xuất nhiều robot hơn nữa.
Tiếp theo là phần thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, trí tuệ nhân tạo đang tác động đến mọi lĩnh vực kinh tế xã hội tại nhiều nước trên thế giới.
Ở Hàn Quốc, trí thông minh nhân tạo đang tạo nên một cuộc cách mạng lớn trong tuyển dụng nhân sự.
Và trở thành xu hướng của nhiều công ty.
Anh Cho Wee Won, một sinh viên mới ra trường, được gọi đến phỏng vấn xin việc.
Điều khiến anh ngạc nhiên là người phỏng vấn anh là một chương trình trí tuệ nhân tạo.
Tôi buộc phải chuẩn bị rất nhiều thứ khi được phỏng vấn bằng trí thông minh nhân tạo.
Bởi máy tính sẽ theo dõi toàn bộ giọng nói, nhịp điệu, cả biểu cảm trên gương mặt tôi.
Xu hướng phỏng vấn bằng trí tuệ nhân tạo đang ngày càng phổ biến tại nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc.
Từ đầu năm tới nay, khoảng 500 công ty từ các nhà bán lẻ đến các công ty kỹ thuật đã áp dụng công nghệ này trong tuyển dụng nhân sự.
Trước đây, nếu có khoảng 10.000 đơn xin việc thì công ty chỉ có thể phỏng vấn trực tiếp được vài trăm ứng viên mà thôi.
Thế nhưng với trí thông minh nhân tạo, tất cả các ứng viên đều có cơ hội được phỏng vấn.
Tôi cho rằng chương trình này có thể đánh giá công bằng năng lực của các ứng viên.
Trong thời gian kiểm tra 60 phút, chương trình phỏng vấn bằng trí thông minh nhân tạo sẽ đưa ra các câu hỏi về cá nhân, logic học, các tình huống ngẫu nhiên và các câu hỏi về chuyên môn.
Từ đó các nhà tuyển dụng có thể xác định chính xác vị trí công việc cho từng đối tượng.
Một cuộc khảo sát gần đây cho thấy trong số 3.000 người được hỏi thì có đến 51% ủng hộ việc tuyển dụng bằng trí thông minh nhân tạo.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cảnh báo không nên quá phụ thuộc vào trí thông minh nhân tạo khi tuyển dụng nhân sự.
Nhiều người có suy nghĩ cho rằng máy tính là tuyệt đối công bằng, song nếu như trí thông minh nhân tạo được lập trình để thiên vị cho nam giới thì các ứng viên nữ sẽ gặp khó khăn.
Mặc dù còn nhiều ý kiến trái chiều, song không thể phủ nhận ứng dụng trí thông minh nhân tạo đang lấn át trong công tác tuyển dụng nhân sự tại Hàn Quốc.
Mới đây, các nhà khoa học ở Viện Công nghệ Liên bang Thụy Sĩ đã công bố một thiết bị cấy ghép mới giúp người bị liệt có thể di chuyển bình thường.
Cách đây một năm, anh Sebastian Topler đã tham gia thử nghiệm cấy ghép thiết bị thần kinh nhân tạo do các nhà khoa học tại Viện Công nghệ Liên bang Thụy Sĩ thực hiện.
Kết quả thật tuyệt vời, sau một năm tôi đã có thể tự mình bước đi mà không cần người hỗ trợ.
Bằng cách đưa tín hiệu thần kinh đi vòng qua chỗ thương tổn và khôi phục sự truyền đạt thông tin giữa não bộ với các bộ phận liên quan trong tủy sống.
Chúng tôi có thể chữa trị thành công cho bệnh nhân bị tổn thương một phần tủy sống.
Mặc dù thử nghiệm này mới được thực hiện trên 3 bệnh nhân, nhưng nhóm nghiên cứu hy vọng thiết bị sẽ giúp hàng triệu bệnh nhân bị liệt có thể đi lại được bình thường.
Thay vì bỏ đi các loại sữa bị chua đã bị hỏng, các nhà khoa học Italy đã tận dụng để tái chế ra các loại vải mềm mại và an toàn với da nhạy cảm.
Cô Antonella Bolina, người Ý, đã nghiên cứu ra cách chế biến vải từ chính những chai sữa đã hết hạn.
Bằng cách đun sữa đến nhiệt độ 250 độ C.
Sau đó thêm citric acid để tách casein trong sữa.
Cô Belina đã tạo ra vải bằng cách sấy khô casein thành những sợi tơ như thế này.
Để tạo ra 1 kg bông sợi, chúng tôi chỉ cần dùng ít hơn 1 lít nước so với 15 lít nước để chế tạo ra 1 kg bông cốt tông thông thường.
Và đây là hệ thống máy bện sợi để dệt thành vải.
Trung bình một chiếc áo phông chỉ mất khoảng 1,5 lít sữa để chế tạo.
Đặc biệt, sản phẩm này rất thích hợp với những người có làn da nhạy cảm.
Sản phẩm này rất tốt cho sức khỏe bởi nó được chế biến hoàn toàn từ thiên nhiên.
Thêm vào đó, chúng tôi hoàn toàn không sử dụng chất hóa học nào trong quá trình chế tạo.
Xưởng sản xuất của cô Belina cũng hoàn toàn sử dụng năng lượng mặt trời.
Cô Belina có kế hoạch chế tạo cả các loại vỏ chăn, gối và các loại gạc dùng trong y tế.
Những chiếc áo được chế tạo từ sữa và nhuộm màu bằng các loại trái cây này được bán với giá khoảng 60 đô la Mỹ một chiếc cho người lớn.
và 40 đô la Mỹ một bộ cho trẻ em.
Mới đây, một công ty thực phẩm ở California, Mỹ cho biết họ đã phát triển thành công những miếng thịt gà được nuôi cấy bằng tế bào trong phòng thí nghiệm.
Bên trong phòng thí nghiệm của công ty Just Food, các nhà khoa học đang cấy tế bào gốc của gà với các protein thực vật để tạo ra miếng thịt có hương vị và kết cấu tương tự thịt gà.
Chúng tôi đã có ý tưởng cung cấp loại thịt mà mọi người yêu thích mà không cần giết động vật, không cần lạm dụng nguồn nước và nguồn đất.
Một số khách mời đã nếm thử.
Và cho biết thịt gà nhân tạo có vị y hệt như thịt gà nuôi.
Kết cấu thịt là điểm đáng chú ý.
Thành phần của món ăn làm từ thực vật và nhiều dưỡng chất.
Tôi nghĩ nó lành mạnh và tốt cho sức khỏe của tôi cũng như mọi người.
Một trong những thách thức lớn nhất mà Just Food đang phải đối mặt là chi phí sản xuất khá cao.
Trung bình công ty phải chi 100 đô la Mỹ cho gần nửa cân thịt gà nhân tạo.
Điều này sẽ không quan trọng nếu cả thế giới hàng ngày đến cửa hàng và chọn những thực phẩm lành mạnh.
Chúng tôi đang tiến gần với mục tiêu đó hơn bao giờ hết.
Nhóm nghiên cứu hy vọng sẽ giảm được chi phí sản xuất trong vài năm tới.
Và bắt đầu đưa sản phẩm thịt gà nhân tạo của mình ra thị trường vào năm 2015.
Thông tin Mỹ phát triển thành công thịt gà nhân tạo cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.